Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Việc cho trẻ được tiêm vaccine lẫn chưa được tiêm vaccine covid 19 đi học trở lại là vô cùng cần thiết.
Đặc biệt là lứa tuổi mầm non. Ông Phu đặt câu hỏi, sao không cho trẻ nhỏ đi học mà còn rụt rè thế?
Bên cạnh đó, ông Phu cho rằng hậu quả và hệ lụy của việc trẻ em không được đến trường.
Không được tương tác giữa trẻ với trẻ, tương tác giữa trẻ với thầy.
Sẽ gây ra các khiếm khuyết về tinh thần và thể chất, thậm chí khiến trẻ mắc bệnh trầm cảm.
Vì vậy, cần cho trẻ đi học trực tiếp vì sự phát triển thể chất, tâm lý và trí tuệ của trẻ.
Ông Phu nhấn mạnh thêm, chúng ta đã thực hiện thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát dịch hiệu quả.
Chúng ta chuyển từ chiến lược zero f sang chiến lược chấp nhận có ca nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Chúng ta vừa kiểm soát được dịch bệnh, vừa làm kinh tế.
Vì vậy, cho trẻ em đến trường cũng phải thích ứng để.
Học của trẻ không bị gián đoạn.
Ngoài ra, ông Phu cho rằng vừa qua, trẻ em ở nhà dương tính rất nhiều khi người lớn mắc bệnh lây cho trẻ.
Nếu đến trường làm các biện pháp phòng dịch tốt, có tổ chức, nguy cơ lây nhiễm chưa chắc cao hơn ở nhà.
Để làm được những điều đó, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Ngoài việc tổ chức và thực hiện tốt quy định phòng chống của chính phủ, của Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục Đào tạo cần sự phối hợp tốt giữa gia đình với nhà trường và cơ quan y tế.
Đặc biệt cần tiếp tục đẩy mạnh chiến dịch tiêm phòng từ tiêm vaccine covid mười chín cho người lớn trong nhà.
Tiêm mũi tăng cường cho người cao tuổi đến tiêm phòng cho các nhân viên trường học và trẻ nhỏ.
Với tình hình dịch Covid-19 đang có chiều hướng thuyên giảm như thời gian gần đây.
Việc cho trẻ đi học lại sẽ giảm áp lực tới không những phụ huynh trong vấn đề trông con.
Mà còn giúp trẻ tái hòa nhập với bạn bè, giúp trẻ phát triển toàn diện từ thể chất, tâm lý và trí tuệ.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 23 tháng 3 đến 16 h ngày 24 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 120 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 119.992 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 7.886 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 84.819 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 12 485, Đắk Lắc 4 463, Bắc Ninh 4 292, Phú Thọ 4 277, Nghệ An 4 184, Yên Bái ba.
Bắc Giang ba chín trăm chín mươi một, Lào Cai ba chín trăm bảy mươi bốn, Lạng Sơn ba bảy trăm ba mươi tám, Hải Dương ba.
Thái Bình ba 235, Quảng Bình ba 46, Sơn La 2 953, Vĩnh Phúc 2 887, Bình Dương hai.
Hà Giang 2 838, Thái Nguyên 2 794, Quảng Ninh 2 669, Cà Mau 2 440, Hưng Yên hai.
Bình Định 2 422, Hòa Bình hai.
Tuyên Quang 2.293, Bến Tre 2.132, Điện Biên 2.050, Quảng Trị 1.945, Lâm Đồng một.
Vĩnh Long 1.829, Lai Châu 1.800, Cao Bằng 1.789, Hà Nam 1.659, Bắc Cạn 1.619, Con Tum 1.494, Tây Ninh.
Bình 1.296, Bình Phước 1.258, tp hcm 1.241, Nam Định 1.120, Phú Yên 1.059, Trà Vinh 1.047, Hà Tĩnh 998, Đắk Nông 873, Thanh Hóa tám.
Bà Rịa Vũng Tàu 838, Quảng Ngãi 792, Khánh Hòa 730, Đà Nẵng 678, Thừa Thiên Huế sáu trăm.
Bình Thuận 528, Quảng Nam 350, Bạc Liêu 218, Đồng Nai 179, Kiên Giang 179, An Giang 161, Long An 140.
Cần Thơ 86, Sóc Trăng 61, Đồng Tháp 51, Hậu Giang 50, Ninh Thuận 28 và Tiền Giang 26.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Phú Thọ một ba mươi, Bến Tre 738, Vĩnh Phúc sáu trăm linh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bình Dương 1.400, Đắk Lắc 984 và Ninh Bình hai trăm linh.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 137.890 ca một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.599.751 ca nhiễm, đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong.
Với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 87.002 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8 592 64 ca.
Trong đó có 4 823 207 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội.

588 151, Bình Dương 367 835, Nghệ An 364 680 và Hải Dương ba trăm.
Tình hình điều trị covid mười chín, một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 164.754 ca.
Tổng số ca bệnh điều trị khỏi bốn.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.650 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.936 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 355 ca.
Thở máy không xâm lấn 69 ca.
Thở máy xâm lấn 286 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
từ mười bảy h ba mươi ngày hai mươi ba tháng ba đến mười bảy h ba mươi ngày hai mươi bốn tháng ba
Đến 17 h 30.

Hai ca từ các tỉnh chuyển đến Đồng Tháp 1, Bình Phước 1.
Tại các tỉnh, thành phố khác, Đồng Nai 10 ca trong 2 ngày.
Cà Mau 6 ca trong 2 ngày.
Hà Nội 5, Kiên Giang 5, Gia Lai 4 ca trong 2 ngày.
Phú Yên 4 ca trong 2 ngày.
Tre 3, Quảng Bình 3, Quảng Ninh 3, Vĩnh Long 3, Cao Bằng 2.
Hậu Giang 2, Khánh Hòa 2 trong 2 ngày.
An Giang 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Bạc Liêu 1, Bình Phước 1.
Bình Thuận 1, Đắk Lắc 1, Hà Giang.
1, Hà Tĩnh 1, Lạng Sơn 1.
Nam Định 1, Phú Thọ 1, Quảng Ngãi 1.
Thái Nguyên 1, Thanh Hóa 1, Trà Vinh 1 và Yên Bái 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 66 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.145 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên.
225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.